Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Kinh tế Tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, quý 1 năm 2024, tổng sản phẩm trong nước GDP ước tính tăng 5,66% so với cùng kỳ năm trước.
Cao nhất trong quý I của 4 năm trở lại đây, với những điểm sáng đến từ xuất khẩu, đầu tư và dịch vụ tiêu dùng.
Đà phục hồi và tăng trưởng của quý I là chỉ báo quan trọng để chính phủ, các bộ ngành, tổ chức kinh tế trong và ngoài nước.
Đưa ra dự báo, cập nhật kịch bản điều hành phù hợp với tình hình.
Số liệu kinh tế quý I mang đến bức tranh kinh tế như thế nào, cũng như triển vọng của nền kinh tế trong các quý tiếp theo?
Sẽ được phân tích rõ hơn trong chương trình Kinh tế tuần hôm nay.
Và xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia chương trình cùng chúng ta ngày hôm nay.
Tiến sĩ Trần Toàn Thắng, trưởng ban quốc tế Viện Chiến lược Phát triển, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Và bà Đỗ Thị Thúy Hương, Phó Chủ tịch Hiệp hội Công nghiệp Hỗ trợ Việt Nam.
Ủy viên Ban chấp hành Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam.
Xin kính chào quý vị.
Trước tiên thì xin cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi bắt đầu phần trao đổi thì xin mời hai vị khách mời cùng quý khán giả.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Quý 1 năm 2024, tổng sản phẩm trong nước GDP ước tăng 5,66% so với cùng kỳ năm trước.
quý i năm hai nghìn hai mươi bốn tổng sản phẩm trong nước gdp ước tăng năm sáu mươi sáu so với cùng kỳ năm trước
trong đó công nghiệp xây dựng tăng sáu hai mươi tám đóng góp bốn mươi một sáu mươi tám

Kinh tế vĩ mô được duy trì ổn định.
Nền kinh tế ghi nhận tín hiệu tích cực từ cả ba động lực xuất khẩu, đầu tư, tiêu dùng.
Hết quý 1 của chúng ta đang phục hồi ở các động lực khác nhau.
Bao gồm cả xuất khẩu, đầu tư, tiêu dùng.
Đặc biệt đầu tư nước ngoài và đầu tư công vẫn là hai cái điểm sáng rất là quan trọng.
Thứ hai là cái khuôn khổ thể chế pháp lý của chúng ta.
Năm nay thì lại tiếp tục hoàn thiện thêm một bước nữa.
Nhất là chúng ta chuẩn bị hướng dẫn các đạo luật vô cùng quan trọng.
Để kiến tạo một hành lang pháp lý phát triển tốt hơn, bền vững hơn trong thời gian tới.
Liên quan luật đất đai, luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản, luật tổ chức tín dụng và nhiều luật khác.
Cảm nhận chung của tôi thì là nền kinh tế đã thoát đáy.
Và có sự phục hồi.
Tuy nhiên, cái sự phục hồi nhanh hay chậm.
Nó sẽ phụ thuộc rất lớn vào nhiều yếu tố.
Trong đó có yếu tố nước ngoài, yếu tố nội tại của nền kinh tế.
Thì tôi hy vọng cái sự phục hồi nó sẽ diễn ra nhanh hơn.
Trong quý 1, các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch thương mại giúp lĩnh vực dịch vụ.
Đóng góp tích cực vào GDP.
Trong đó xuất nhập khẩu đạt kết quả tích cực.
Kim ngạch xuất khẩu tăng 17%.
Kim ngạch nhập khẩu tăng 13,9% so với cùng kỳ năm trước.
Xuất khẩu tăng trưởng khá so với cùng kỳ năm trước.
Ở hầu hết các thị trường chủ lực như Hoa Kỳ, EU, Nhật Bản, Trung Quốc.
Cán cân thương mại duy trì thặng dư 8,1 tỷ đô la Mỹ.
Tăng cao nhất trong giai đoạn 2019-2024.
Trong tổng số 45 mặt hàng xuất khẩu.
Quý 1 năm 2010.
Thì có đến 77,8% các cái mặt hàng tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Và các cái mặt hàng đó.

chiếm tới chín mươi một ba tổng kim ngạch xuất khẩu
Của quý 1 năm 2024.
Các cái mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu tăng cao.
Như điện tử, máy tính và linh kiện tăng.
30,3%, gỗ và sản phẩm gỗ tăng 18,9%.
Bên cạnh đó thì một số cái mặt hàng nông sản chủ lực của Việt Nam xuất khẩu ra nước ngoài.
Tăng khá cao.
Bên cạnh những điểm sáng thì tình hình hoạt động doanh nghiệp lại không mấy khả quan.
khi có tới kỳ năm hai nghìn mười bốn
4.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Bên cạnh đó, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ.
Dù giữ được tăng trưởng.
Nhưng mức tăng chưa được như kỳ vọng.
Và nhiều khó khăn trong khu vực sản xuất được nhận diện trong quý 1.
Số lượng tăng của doanh nghiệp tham gia vào thị trường.
Thấp hơn cái số lượng mà doanh nghiệp rút lui.
Một cái điểm nữa.
Tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Trong quý 1.
Chỉ đạt 0,2.
Đây là con số cũng khá thấp.
Hấp thụ vốn của các doanh nghiệp.
Cũng như là cái dòng vốn.
Chuyển dịch từ người cho vay đến người sản xuất.
Là đang có cần phải được quan tâm và khơi thông.
Với kết quả kinh tế quý 1.
Tổng cục Thống kê cập nhật hai kịch bản tăng trưởng của năm 2024.
Ở kịch bản 1.
gdp năm hai nghìn hai mươi bốn tăng sáu
Tăng 6%, trong đó quý 1 tăng.
5,66%, 9 tháng cuối năm.
GDP tăng khoảng 6,12.
Kịch bản 2.
GDP năm 2024 tăng 6,5.
Ở kịch bản này.
Với GDP quý 1 tăng.
trong đó quý một tăng sáu sáu mươi sáu
9 tháng cuối năm.
GDP sẽ phải tăng khoảng
6,75%. Vâng, qua phóng sự vừa rồi.
Thì ông có đánh giá như thế nào?
Về diễn biến kinh tế quý đầu năm.
Và đâu là những nét chủ đạo đáng chú ý?
Thưa tiến sĩ Trần Toàn Thắng.
Bức tranh kinh tế đầu năm.
của năm hai nghìn hai mươi bốn
Tư thì có thể gói gọn vào mấy câu như thế này.
Có những cái dấu hiệu.
Cho thấy cái sự phục hồi.
Tuy nhiên thì nó chưa rõ rệt.
Đấy là cái cảm nhận chung.
Của giới nghiên cứu chúng tôi.
Những cái điểm tích cực ấy.
Nó thể hiện rất rõ.
Ở việc là cái tăng trưởng GDP.
Là một cái quý đầu tiên.
Mà sau 4 năm.
Cái quý thứ nhất của năm.
Đạt cái mức độ tăng trưởng.
Tương đối cao.
Và chúng ta cũng có những cái.
Con số rất tích cực.
Về xuất nhập khẩu.
Về thu hút FDI.
Có thể nói rằng là cái.
Tín hiệu hoặc là cái kỳ vọng.
Của các doanh nghiệp FDI.
Vào tăng trưởng của quý 1.
Cũng như là của các quý tiếp theo.
Thì có vẻ tốt.
Nó thể hiện qua cái con số đăng ký vốn FDI.
Tăng tương đối là kỷ lục.
Và vốn thực hiện thì cũng tăng tương đối tốt.
Cũng như là các cái phục hồi.
Của cái ngành gọi là chế biến chế tạo.
Đây là một cái điểm mà khá quan trọng.
Các quý trước chúng ta dựa rất nhiều vào.
Vào nông nghiệp.
Thì hiện nay thì trong cái quý 1 của năm nay.
Thì con số về chế biến chế tạo.
Nó cho thấy rằng là.
Có những cái.
Dấu hiệu tương đối tốt.
Đặc biệt chúng ta có thể nhìn thấy.
Thêm ở con số là cái lượng hàng tồn kho.
Cũng đã giảm đi nhanh hơn.
So với lại các cái quý 1 của các năm trước.
Một con số ấn tượng thứ hai nữa.
Đấy là cái con số về cái dòng lưu chuyển hàng hóa.
Nó tăng ở tốc độ khoảng 11%.
Cũng tương đối là cao.
So với lại các cái quý trước đấy.
Hoặc là quý 1 của các năm trước.
Thì cho thấy là cái sự hoạt động tích cực.
Của nền kinh tế.
Nó có cái biểu hiện nó rõ hơn.
Tuy nhiên thì những cái cảm nhận chung.
Thì nó cũng vẫn cho.
Thấy các cái thông tin khác.
Liên quan đến ví dụ như là.
Cái cầu tiêu dùng trong nước.
Hoặc lấy chỉ số về cung tiền.
Thông qua cái chỉ số về giải ngân.
Của tín dụng.
Thì vẫn cho thấy rằng là các doanh nghiệp.
Vẫn có cái sự chần chừ.
Hoặc là cũng chưa kỳ vọng quá nhiều.
Vào cái tốc độ tăng trưởng của quý 1 này.
Vâng, trong quý 1 vừa qua.
Thì ngành công nghiệp được đánh giá là.
Một trong những lực đỡ của nền kinh tế.
Tuy vậy thì tăng trưởng của khu vực này.
Thì cũng còn chưa cao.
Và còn ghi nhận mức giảm.
Ở một số địa phương.
Và là trọng điểm của ngành công nghiệp.
Vậy bà có thể phân tích thêm.
Về sự phục hồi của lĩnh vực này.
Là như thế nào?
Và đặc biệt là các ngành công nghiệp.
Chế biến chế tạo quan trọng thưa bà?
Ngành công nghiệp điện tử Việt Nam.
Thì trong xuất khẩu.
Thì được đánh giá.
Bởi hai cái lĩnh vực cơ bản nhất.
Là xuất khẩu điện thoại di động.
Và xuất khẩu máy tính và linh kiện.
Thế thì quý 1 của năm 2022.
Đã ghi nhận một cái mức tăng trưởng.
Đặc biệt là đáng kể.
Đối với lại xuất khẩu máy tính.
Tăng trưởng đến 40.
So với trên 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và điện thoại cũng.
Mảng điện thoại cũng ghi nhận.
Cái mức phục hồi sau cái suy giảm.
Của năm ngoái.
Thì quý 1 cũng ghi nhận cái mức tăng trưởng là.
Trên 3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng của hai cái mảng xuất khẩu.
Và điện tử máy tính.
Và điện thoại mà linh kiện.
Thì nó chiếm đến.
trên ba mươi so với cùng kỳ năm ngoái
Tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Với cái giá trị tuyệt đối là 19,5 tỷ đô la Mỹ.
Và xuất siêu của ngành điện tử.
Là trên 2 tỷ đô la Mỹ, 2,37.

Đây là những cái con số.
Hết sức là đáng ghi nhận.
Đặc biệt là trong cái việc xuất khẩu máy tính.
Thì tốc độ tăng trưởng.
Là một con số rất là đáng kể.
So với cái mức tăng trưởng trung bình.
Của ngành công nghiệp điện tử.
trong giai đoạn hai nghìn mười một
2001 à 2011 đến.
2021 là 34%.
Tuy nhiên là doanh nghiệp Việt.
Đặc biệt là doanh nghiệp nội địa.
Thì gặp không ít là khó khăn.
Đặc biệt là bị đứt gãy chuỗi cung ứng.
Đứt gãy đơn hàng.
Và doanh nghiệp buộc phải quẫy.
Để tìm những cái nguồn cung mới.
Và tìm những cái nguồn supply mới.
Điều này ghi nhận những cái nỗ lực.
Của doanh nghiệp nội.
Và cái sức chống chọi của doanh nghiệp nội.
Rất là vững vàng.
Trong những cái cơn bão hậu Covid.
Tuy nhiên là chúng tôi.
Cũng rất là mong muốn.
Là những cái chính sách.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Thì nó cần theo kịp cái đà phục hồi này.
Ở Việt Nam thì các chính sách có.
Nhưng mà chúng tôi tiếp cận rất khó.
Đặc biệt là những cái chính sách tín dụng.
Và giải ngân doanh nghiệp tiếp cận rất là khó khăn.
Vâng, với những băn khoăn.
Về chính sách hỗ trợ.
Của nhà nước đối với các doanh nghiệp.
Là chưa thực sự có hiệu quả.
Thì thưa bà Thúy Hương, bà đánh giá như thế nào?
Về khả năng hồi phục của thị trường xuất khẩu.
Và xu hướng hồi phục đơn hàng.
Sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Trong các quý tới đây ạ?
Những cái sự tăng trưởng của nền kinh tế.
Thế giới nó sẽ tạo những cái tác động.
Đan xen, vừa tích cực vừa tiêu cực.
Đến nền kinh tế Việt Nam.
Và đặc biệt đối với các doanh nghiệp sản xuất.
Thế thì ở đây chúng tôi có một số lưu ý.
Trước ba cái bối cảnh mạnh mẽ về.
Về chuyển đổi xanh.
Chuyển đổi số.
Về dịch chuyển chuỗi cung ứng.
Và thuế tối thiểu toàn cầu.
Thì nó tạo cho doanh nghiệp Việt.
Vừa những cái cơ hội vừa thách thức.
Rất là đan xen.
Cái sự chuyển đổi này.
Nó sẽ rất là nhanh.
Và các cái quy định của các cái quốc gia.
Nơi mà cái hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Đặc biệt là trong lĩnh vực điện tử.
Đến như là Hoa Kỳ, như châu Âu.
Thì họ đang siết chặt lại.
Những các cái quy định.
Để chấp nhận các cái hàng nhập khẩu của chúng ta.
Thì những cái quy định mới.
Của các cái nước điểm đến.
Trong cái xuất khẩu của điện tử của Việt Nam.
Nó sẽ tác động và ảnh hưởng.
Gần như ngay lập tức tới doanh nghiệp.
Và vì thế chúng tôi cũng dự kiến.
Dự báo là.
Mặc dù là.
Cái năng lực của doanh nghiệp Việt.
Vẫn có thể được duy trì.
Nhưng mà chất lượng của doanh nghiệp.
Trong những cái tháng cuối năm.
Nó sẽ được phải được nâng tầm lên.
Thì nó mới đảm bảo được các cái quy định mới.
Của quốc tế đang đưa ra.
Thưa hai vị khách mời.
Trong quý 1 năm nay thì số doanh nghiệp thành lập mới.
Và quay trở lại hoạt động.
Thấp hơn so với số doanh nghiệp giải thể.
Và rút lui khỏi thị trường.
Vậy qua các số liệu này.
Thì chúng ta có thể thấy được điều gì thưa ông?
Chúng tôi cũng băn khoăn về cái con số.
Về các cái doanh nghiệp.
Đóng cửa hoặc tạm dừng hoạt động.
Của các doanh nghiệp Việt.
Cao hơn rất nhiều so với cái con số.
Về thành lập mới.
Nó cho thấy rằng là.
Các doanh nghiệp không có cái kỳ vọng.
Quá tốt vào cái tăng trưởng kinh tế.
Và cái con số đấy nó cũng nói.
Nên rằng là những cái tác động tiêu cực.
Nó lũy tiến qua nhiều năm.
Cho đến tận bây giờ.
Thì nó cũng vẫn là một cái giai đoạn.
Tương đối khó khăn đối với doanh nghiệp.
Nó thể hiện ở cái việc là.
Các cái doanh nghiệp nhỏ.
Hoặc là những cái doanh nghiệp.
Ở lĩnh vực dịch vụ chẳng hạn.
Đóng cửa rất là nhiều.
Cái con số rất là lớn.
Tăng một cách tương đối là đột biến.
Nó có hai lý do.
Một là cái cầu tiêu dùng trong nước.
Nó cũng không, nó không phục hồi tốt.
Hai là các cái kỳ vọng.
Và một điểm thứ ba.
Thì tôi nhìn ở tích cực hơn.
Đấy là có thể có một số các cái doanh nghiệp.
Người ta đang bắt đầu cái quá trình.
Gọi là tái cơ cấu.
Người ta chuyển sang các cái ngành khác.
Các cái lĩnh vực khác.
Thì nó cũng làm cho cái con số đóng cửa.
Tăng tương đối là cao.
Tuy nhiên thì.
Đây mới chỉ là quý 1.
Nó cũng có thể nó làm cho.
Các cái thông tin.
Nó chưa hoàn toàn.
Gọi là tạo ra một cái.
Nhưng mà rõ ràng là.
Những cái kết quả.
Của quý 1.
Về thành lập mới.
Cũng như là.
Đóng cửa của doanh nghiệp.
Thì tôi rất muốn nhấn mạnh một cái điểm.
Dường như cái việc hỗ trợ của nhà nước.
Theo cái chương trình.
Và hỗ trợ doanh nghiệp.
Dường như đối với doanh nghiệp.
Nó chưa hiệu quả.
Thưa hai vị khách mời.
Báo cáo nghiên cứu về tăng trưởng của Việt Nam.
Của ngân hàng HSBC.
Thì có đề cập đến.
Các điểm mờ của kinh tế quý 1.
Như là sự phục hồi chưa đồng đều.
Giữa các ngành lĩnh vực.
Hay là kinh tế bán lẻ.
Vẫn còn thấp.
So với mức xu hướng trước đại dịch.
Vậy thì theo ông Trần Toàn Thắng.
Thì nguyên nhân.
Của những vấn đề này là gì?
Cái ngành bán lẻ nó rất quan trọng.
Nó thể hiện cái cầu tiêu dùng.
Và cái việc nó không phục hồi được.
Như kỳ vọng.
Tức là hiện nay cái quý 1.
Chúng ta đang phục hồi.
Nếu trừ đi cái chỉ số giá.
Thì nó còn khoảng trên 5%, 5,8%.
Mà thông thường các cái năm trước đây.
Thì nó sẽ nằm ở con số trên 10%.
Tức là cho thấy rằng là cái tiêu dùng trong nước.
Cái tốc độ phục hồi của nó.
Rất là chậm.
Và nó cũng kéo dài trong một vài năm.
Chứ cũng không phải là.
Là bây giờ nó mới chậm đâu.
Cái việc mà cầu tiêu dùng trong nước.
Phục hồi chậm.
Nó có mấy lý do.
2 năm trước đây chẳng hạn.
Thì nó là do cái câu chuyện của.
Hạn chế về di chuyển.
Từ năm 2023 cho đến nay.
Thì tôi cho rằng cái.
Nguyên nhân lớn nhất đấy là cái.
Cái tích lũy.
Tiết kiệm trong dân.
Nó cũng đã giảm xuống.
Giảm xuống bởi vì là cái.
Phần thu nhập từ.
Tăng trưởng mấy cái năm trước.
Nó tương đối là thấp.
Cho nên là cái phần thu nhập trong dân.
Từ đấy mà cái tích lũy giảm.
Nó kéo theo cái việc là.
Cái cầu tiêu dùng nó giảm đi.
Hiện nay thì cái cầu tiêu dùng.
Của cái quý 1 này.
Nó đang chiếm khoảng 50 mấy phần trăm thôi.
Trong cái GDP của quý.
Thông thường để mà tăng trưởng được nhanh.
Thì tiêu dùng nó phải tăng nhanh nhất.
Và nó thường.
Nó chiếm khoảng 80%.
Cái GDP của quý.
Nhưng hiện nay nó đang ở mức 50%.
Một cái điểm mà chúng tôi.
Trước đây chúng tôi cũng đã đề nghị rất là nhiều.
Đấy là các cái chính sách của mình.
Nó phải gắn với câu chuyện kích cầu.
Tuy nhiên thì.
Chúng ta vẫn đang thiên về.
Các chính sách tiền tệ.
Nhiều hơn là tài khóa.
Khi mà cái cầu về.
Nhu cầu về tiền.
Nó chưa cao.
Cái tín dụng như các anh cũng thấy đấy.
Cái tốc độ tăng trưởng của tín dụng.
Nó rất là thấp.
Cái quý 1 này.
Thì cho thấy rằng là.
Cái vai trò của chính sách tài khóa.
Đã không được đánh giá một cách đúng mức.
Với rất nhiều dữ liệu.
Như là tươi sáng cũng có.
Hay là tối.
Hay mờ nhạt cũng có.
Vậy bức tranh kinh tế quý I.
Có thể cho thấy những chỉ báo.
Những dấu hiệu nào?
Cho triển vọng phát triển kinh tế.
Các quý sau.
Thưa ông Trần Toàn Thắng.
Có một số những cái chỉ báo tốt.
Đấy là câu chuyện về đầu tư công.
Thì chúng ta vẫn đang.
Tương đối là tích cực.
Trong việc thực hiện các dự án đầu tư công.
Một số điểm nghẽn về đầu tư công.
Ví dụ như là.
Xử lý các vấn đề thiếu hụt.
Cái nguyên liệu đầu vào.
Cho các công trình.
Vấn đề cát.
Hoặc là vấn đề giải tỏa mặt bằng.
Hoặc là cái trình tự thủ tục.
Cho các dự án đầu tư công.
Cũng đã được xử lý tốt.
Và chúng tôi vẫn kỳ vọng.
Rằng là đầu tư công.
Nó vẫn là một trong những cái động lực.
Cho các cái quý sau.
Quý 1 thì có thể là chưa.
Nhưng quý sau là những cái quý mà.
Mà cái phần đầu tư công.
Nó sẽ được thực hiện rất là nhanh.
Và một cái điểm thứ hai.
Tôi cũng nghĩ rằng là.
Nền kinh tế toàn cầu.
Nó sẽ phục hồi dần.
Với cái việc là lạm phát.
Đang được kiểm soát thấp dần đi.
Thì cái phần xuất khẩu.
Sẽ tiếp tục giữ được.
Cái tốc độ tăng trưởng cao.
Và nó sẽ là cái động lực chính.
Để có thể kích thích được.
Cái tăng trưởng kinh tế.
Ở các quý sau.
Và điểm thứ ba.
Đấy là tôi cho rằng là.
Về mặt thể chế.
Thì chúng ta cũng sẽ.
Có thể kỳ vọng vào.
Một số những cái.
Mang tính nó đột biến.
Ví dụ như là việc.
Hướng dẫn thực hiện.
Cho các cái luật.
Mà liên quan đến thị trường bất động sản.
Về luật kinh doanh bất động sản này.
Luật đất đai này.
Rồi luật về.
Về nhà ở.
Tất cả ba cái luật quan trọng đấy.
Nếu được thực hiện sớm từ tháng 7.
Thì nó cũng là một cái.
Giải tỏa được khá nhiều.
Các cái điểm nghẽn.
Cho thị trường bất động sản.
Và khi cái thị trường bất động sản.
Nó hồi phục tốt.
Thì nó cũng là một cái thứ.
Mà có thể kích thích được.
Nền kinh tế.
Vâng, xin được nghe thêm ý kiến.
Của bà Thúy Hương.
Về những triển vọng.
Cho nền kinh tế của chúng ta.
Trong các quý tiếp theo.
Tôi tiếp lời.
Anh Trần Toàn Thắng.
Liên quan đến cái đầu tư.
Của chính phủ.
Ngành công nghiệp điện tử.
Và đặc biệt là.
Các cái chuyên gia.
Vừa qua thì đầy kỳ vọng.
Trong những cái.
Của Tổng thống Hoa Kỳ.
Theo đó thì.
Đã nâng tầm cái.
Cái quan hệ đối tác.
Lên đối tác chiến lược toàn diện.
Và trong đó thì có cam kết đặc biệt.
Về hỗ trợ và đầu tư.
Trong cái lĩnh vực công nghiệp bán dẫn.
Phải nói rằng.
Chính phủ Việt Nam.
Cũng như là tất cả.
Các cái chuyên gia trong ngành.
Các cái doanh nghiệp.
Đều đầy hy vọng.
Và kỳ vọng.
Vào cái cơ hội này.
Tuy nhiên là.
Tôi chưa nhìn thấy.
Những cái cam kết của chính phủ.
Trong cái việc là hoạch định.
Hay là cái đầu tư.
Cho ngành này.
Mặc dù chính phủ.
Cũng kêu gọi.
Rất nhiều chính sách.
Nhưng mà riêng.
Về phần tài chính.
Chưa thấy đâu.
Thế thì đâu là động lực?
Để cho các cái doanh nghiệp.
Và đặc biệt là.
Các cái ông lớn.
Đầu tư vào Việt Nam.
Xin cảm ơn những chia.
Của hai vị khách mời.
Trong phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị.
Con số 5,7.
Thì thấp hơn.
Mức tăng 6.
Của quý tư năm hai nghìn.
Nhưng lại là.
Mức tăng gần gấp đôi.
So với cùng thời điểm.
của năm hai nghìn hai mươi ba
Khi mà quý i.
GDP chỉ tăng ba
Tăng trưởng quý I.
Đầy khả quan.
Trong bối cảnh.
Kinh tế thế giới.
Có những biến động khó lường.
Đã tạo động lực.
Cho không chỉ.
Các doanh nghiệp.
Đẩy mạnh hơn nữa.
Sản xuất kinh doanh.
Mà còn là chỉ dấu.
Để các định chế.
Tài chính quốc tế.
Và kỳ vọng.
Cho tăng trưởng.
Của Việt Nam.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Kính mời quý vị khán giả.
Cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi.
Một phóng sự.
Ngay sau đây.
Dựa trên các dữ liệu.
Đang cho thấy.
Dấu hiệu phục hồi.
Của một số lĩnh vực.
Quan trọng trong nền kinh tế.
Đa phần của các tổ chức kinh tế.
Đều dành cho Việt Nam.
Khoảng từ 5,5.
Thấp hơn một chút.
So với mục tiêu.
Của chúng ta năm nay.
Bởi dù nền kinh tế.
Có nhiều tín hiệu phục hồi.
nhưng chưa thực sự rõ nét.
Bên cạnh đó.
Bối cảnh bên ngoài.
Tiếp tục được dự báo.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Tác động đến trong nước.
Khiến đà phục hồi.
Chưa thể diễn ra nhanh.
Trên cơ sở kinh tế quý 1.
Báo cáo cập nhật.
Kinh tế Đông Á và Thái Bình Dương.
Với tiêu đề.
Nền tảng vững chắc cho tăng trưởng.
Mà Ngân hàng Thế giới vừa công bố.
cũng đưa ra dự báo.
Tăng trưởng GDP của Việt Nam.
Trong năm 2024.
Ngân hàng UOB Singapore.
Giữ nguyên dự báo tăng trưởng của Việt Nam.
Ở mức 6%.
Vào năm 2024.
Trên cơ sở kết quả hoạt động.
Trong quý 1 năm 2024.
là sự khởi đầu tích cực cho năm nay.
Mặc dù các rủi ro ngược.
Vẫn còn hiện hữu.
Lạc quan hơn một chút.
Về các dữ liệu xuất nhập khẩu tiêu dùng.
Ngân hàng Standard.
sự báo gdp việt nam năm nay
GDP Việt.
Câu hỏi đầu tiên.
Của phần tiếp theo của chương trình.
Thì hai vị chuyên gia.
Có thể phân tích kỹ hơn.
Về những tác động.
Đến nền kinh tế của Việt Nam.
Trong những quý sau.
Xin mời ông Thắng ạ.
Nếu mà nhìn vào.
Cái độ mở của nền kinh tế.
Thì cho thấy rằng là rõ ràng là.
Hiện nay cái phần bên ngoài.
Tức là phần xuất nhập khẩu.
Vào phần đầu tư.
Vẫn đang là hai cái động lực.
Rất là lớn.
Trong cái tăng trưởng.
Kể cả trong ngắn hạn.
Đến dài hạn.
Trong ngắn hạn thì cho thấy.
Rằng là các quý sau.
Có thể là chúng ta phải dựa.
Rất nhiều vào xuất khẩu.
Và tôi cũng kỳ vọng.
Rằng là xuất khẩu.
Vẫn giữ được.
Các cái tốc độ tăng trưởng tốt như vậy.
Khi mà các cái nước.
Người ta bắt đầu.
Người ta hồi phục dần.
Thì cái phần gọi là.
Cái cầu cho hàng tiêu dùng.
Sẽ tăng lên.
Trong cái xuất khẩu.
Quý 1 vừa rồi.
Thì có một cái điểm.
Cũng đáng chú ý đấy.
Đấy là cái phần.
Mà xuất khẩu.
Của các cái doanh nghiệp trong nước ấy.
Ở cái tốc độ tương đối là cao.
Thậm chí cao hơn.
Các doanh nghiệp FDI.
Và đặc biệt là.
Một số những cái ngành.
Như nông sản.
Hoặc là thủy sản.
Một số các ngành đó.
Thì họ có những cái.
Được cả về giá.
Cho lẫn lượng.
Cho nên là cái.
Cái giá trị gia tăng.
Của xuất khẩu.
Đóng góp vào trong tăng trưởng ấy.
Và chúng tôi cũng kỳ vọng.
là cái bức tranh đấy
Nó sẽ tiếp tục.
Ở trong các quý sau.
Và nó tạo ra một cái cú hích cho.
Cho cái phục hồi.
Còn về đầu tư FDI.
Thì với cái tốc độ giải ngân hiện nay.
Thì cũng cho thấy rằng là.
các doanh nghiệp nước ngoài
Đang kỳ vọng rất là nhiều.
Vào thị trường Việt Nam.
Và tôi nghĩ rằng là.
Có thể là quý 2.
Bắt đầu có những cái dấu hiệu.
Đóng góp rất là tốt.
Của khu vực này.
Bởi vì với những cái.
Những cái điểm sáng.
Trong cái hợp tác.
Kinh tế đối ngoại.
Hoặc là trong ngoại giao kinh tế.
Thì cho thấy rằng là.
Cái kỳ vọng này.
Nó vẫn tiếp tục.
Nói cách khác.
Là cái dòng vốn.
Nó tiếp tục đổ vào.
Kể cả là cái dòng vốn năm ngoái.
Khi mà thực hiện.
Trong năm nay chẳng hạn.
Nó sẽ đóng góp trực tiếp.
Cho cái tăng trưởng.
Năm nay.
Chính vì thế mà.
Đây là hai cái động lực.
Tôi cho là lớn.
Tương đối là lớn.
Ngoài ra như đầu tư công.
Thì tôi cũng đã nói rồi.
Nó sẽ là một cái kỳ vọng lớn.
Và nó có thêm một cái yếu tố nữa.
Đấy là các cái quy hoạch.
Của Việt Nam.
Của các tỉnh ấy.
Quy hoạch vùng.
Quy hoạch địa phương.
Quy hoạch ngành.
Hiện nay thì.
Hầu hết đã được phê duyệt.
Và chúng ta cũng chỉ đợi.
Một khoảng thời gian ngắn nữa thôi.
Thì các cái quy hoạch này.
Nó sẽ bắt đầu được thực hiện.
Thì nó sẽ là một cái cú hích.
Để cho các địa phương.
Có cái căn cứ.
Để phê duyệt các cái dự án mới.
Đặc biệt là với cái đầu tư.
Trong nước ở chỗ này.
Thì hy vọng rằng là.
Cái đầu tư tư nhân.
Nó cũng sẽ kéo theo.
Cái đầu tư công đó.
Và nó sẽ tăng được.
Cái tổng đầu tư toàn xã hội lên.
Thì đó là một trong những cái cú hích.
Mà tôi kỳ vọng là cái điểm sáng.
Hiện nay cái dự báo thì.
Đang có hai cái kịch bản.
Đúng không ạ?
Nếu mà chúng ta nhớ lại cái.
Cái báo cáo vừa rồi.
Thì ở kịch bản ở con số khoảng 6%.
Năm trung bình của năm 2024.
Hoặc là 6,5% nếu là kịch bản cao.
Và các cái tổ chức quốc tế.
Thì cũng có thể là.

có một số những cái kịch bản cao

nó khoảng năm bao nhiêu phần trăm đó thôi
Tương đối thấp hơn một chút.
Nhưng mà nhìn chung thì nó cũng là.
Những cái đánh giá tương đối là tích cực.
Tôi nghiêng vào cái kịch bản khoảng 6%.
Bởi vì chúng ta cũng chưa nhìn thấy.
Những cái cú hích thật sự là ấn tượng.
Để có nền kinh tế có những cái quý.
Nó vọt lên khoảng 7% hoặc 8%.
Thì nó mới làm con số trung bình.
Của cả năm lên khoảng 6,5%.
Xuất khẩu có thể tăng rất là cao.
Thậm chí ba mươi mấy phần trăm.
Tuy nhiên cái đóng góp.
Cái giá trị gia tăng của xuất khẩu.
Thì lại không phải nhiều đâu.
Và chúng ta cũng phải để ý rằng là.
Cái phần mà GDP tăng trưởng.
Nó khác với cái phần thu nhập gọi là GNI.
Tức là cái phần thu nhập thực còn lại.
Của phía Việt Nam.
Sau khi đã chuyển giao lợi nhuận cho phía nước ngoài.
Thì hiện nay nó đang thấp hơn khoảng 10% GDP.
Cho thấy rằng là kỳ vọng tăng trưởng.
Thì có một số những cái điểm sáng.
Nhưng mà những cái cú hích thật sự.
Nhiều khi nó cũng không nằm ở các cái triển vọng đó.
Nó lại nằm ở câu chuyện là.
Cái cách chúng ta thực hiện.
Nó mới là đóng góp được cái.
Tăng được cái hiệu quả.
Của cái nền kinh tế lên.
Vâng, xin bà Thúy Hương phân tích thêm.
Về những yếu tố có thể tác động đến kinh tế Việt Nam.
Trong những quý còn lại của năm 2023.
Tôi xin phép tiếp cận.
Ở góc độ doanh nghiệp.
Thì tôi cũng đồng tình.
Với các cái phân tích của.
Tiến sĩ Trần Toàn Thắng.
Là chưa nhìn thấy những cái động lực.
Một cách rõ rệt để nó có thể bứt phá.
Tuy nhiên là cái xu hướng.
Đặc biệt là trong lĩnh vực điện tử.
Và bán dẫn.
Thì cái số lượng nhà đầu tư.
Và các cái FDI mà có chất lượng.
Đang nhòm ngó vào thị trường chúng ta là rõ ràng.
Và biểu hiện rõ nhất là.
Ngay trong quý 1.
Đã có những cái dự án đầu tư.
Sâu trong cái lĩnh vực điện tử.
Và bán dẫn đã được cấp phép.
Thế thì cái xu hướng này vẫn.
Sẽ tiếp tục giải cho đến tận cuối năm.
Thì cái cơ hội.
Sẽ là rất lớn.
Thế nhưng làm sao mà nó mang lại.
Cái lợi ích cho doanh nghiệp Việt.
Thì nó vẫn còn rất là mong manh.
Thế và các cái.
Năng lực của doanh nghiệp Việt.
Mà hiện giờ chỉ mới là đang ở cái mức gia công.
Giai đoạn công đoạn thấp cho các cái FDI.
Thì cái lợi nhuận nó quá mỏng.
Vậy đâu là những ưu tiên?
Mà Việt Nam nên tập trung vào lúc này?
Thưa ông Trần Toàn Thắng.
Trong ngắn hạn thì có thể có.
Thấy một số những cái điểm đáng quan tâm.
Một là phải khơi thông được.
Cái dòng vốn cho doanh nghiệp.
Ở đây tôi muốn nói đến cái dòng vốn dài.
Còn dòng vốn ngắn hạn thì thực ra hiện nay ngân hàng đang rất là nhiều tiền.
Và cái tốc độ tăng trưởng.
Tín dụng ngắn hạn thì nó cũng.
Tương đối là thấp.
Nhưng cái nền tảng cho cái thị trường vốn dài hạn.
Là cái thứ mà cần phải có.
Bởi vì doanh nghiệp phải đầu tư.
Và đầu tư từ cái nguồn vốn dài hạn.
Thì phục hồi lại cái thị trường trái phiếu.
Là một trong những ưu tiên cần phải có.
Đối với doanh nghiệp.
vì trong năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Chúng ta có những cái tác động rất là tiêu cực.
Tới thị trường trái phiếu.
Và hầu như các cái doanh nghiệp hiện nay.
Gần như là đi ra giải quyết quá khứ nhiều hơn.
Chứ chưa có những cái kỳ vọng cho cái.
Hồi lại cái thị trường trái phiếu.
Bên cạnh đấy thì cái thị trường.
Về chứng khoán chẳng hạn.
Từ đầu năm, từ cuối năm 2023.
Đến nay thì nó cũng tăng trưởng.
Tương đối tốt.
Tuy nhiên thì vẫn kỳ vọng có.
Một cái gọi là một cái thị trường chứng khoán.
Lành mạnh hơn.
Để nó là một cái kênh huy động vốn tốt cho doanh nghiệp.
Ví dụ như áp dụng các cái tiêu chuẩn mới.
về đầu tư công thì tôi vừa nói
Tôi vẫn nghĩ rằng là cần phải có những cái đột phá.
Tích cực hơn nữa.
Liên quan đến thể chế luật pháp.
Của câu chuyện giải ngân vốn đầu tư.
Cũng như là chi tiêu ngân sách nhà nước.
Để có thể tạo ra những cái.
Chính sách tài khóa nó thông thoáng hơn.
Cho kể cả là cho các cái cơ quan.
Chi tiêu vốn ngân sách.
Cũng như các cái cơ quan khác.
Một cái điểm nữa.
Đấy là câu chuyện về.
Chính sách tài khóa.
Tôi thì tôi vẫn kỳ vọng vào cái gọi là.
Chính sách tài khóa.
Một cách linh hoạt.
Và phù hợp với lại.
Chính sách tiền tệ.
Không chỉ hoàn toàn dựa vào câu chuyện.
Là chính sách tiền tệ được.
Bởi vì trong thực tế chúng ta đang thấy.
Rằng là lãi suất.
Có thể vẫn hạ thấp.
Vẫn thấp nhưng cái cầu.
Về tín dụng không phục hồi.
Thì việc lãi suất thấp không có ý nghĩa gì nhiều.
Tôi kỳ vọng.
Nhiều hơn vào cái chính sách tài khóa.
Thông qua các cái miễn giảm.
Ví dụ VAT cần phải có những cái miễn giảm tốt hơn nữa.
Hoặc là một số những cái khoản.
Miễn giảm khác ưu tiên cho doanh nghiệp.
Đầu tư có mục tiêu.
Tôi lấy ví dụ như ngành chip, ngành điện tử.
Những cái ngành mà tạo ra cái động lực tăng trưởng lớn.
Cần phải có những cái đột phá về mặt.
Chính sách tài khóa từ nhà nước.
Để họ tạo ra được cái tích lũy.
Tiếp dần cho các cái tăng trưởng.
Của các năm sau.
Một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia chương trình và chia sẻ cùng chương trình trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Đà hồi phục và tăng trưởng của quý I được xem là lực đẩy.
Tăng trưởng kinh tế các tháng tiếp theo. Tại phiên họp chính phủ.
Thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị lựa chọn.
Kịch bản cao hơn trong tăng trưởng.
Với kịch bản này thì tăng trưởng kinh tế.
Năm 2024 sẽ đạt 6.
Mức tăng trưởng.
Các quý cao hơn khoảng một.
So với kịch bản đề ra.
Tại nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Để đạt được mục tiêu này.
Điều cần làm lúc này chính là duy trì.
Và phát huy tốt hơn đà tăng trưởng.
Khơi thông những điểm nghẽn tăng trưởng.
Đã nhìn thấy.
Theo sát diễn biến thế giới.
Để điều hành kịp thời, phù hợp.
Là điều kiện tiên quyết để đưa nền kinh tế.
Phục hồi và phát triển.
Thưa quý vị, chương trình Kinh tế tuần.
Của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay xin được dừng lại tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.